Trải dài trên dãy Trường Sơn hùng vĩ ở Quảng Trị, bên cạnh hang động Rai tuyệt đẹp được phát hiện trước đó không lâu.
Thì nay người dân lại phát hiện thêm một hang động nữa với vẻ đẹp huyền bí, ẩn chứa nhiều giá trị lịch sử và tiềm năng du lịch.
Hang động vừa mới được phát hiện nằm lưng chừng núi Brai, cách động Brai khoảng 500 mét, thuộc địa phận bản A Sóc, xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Điều rất thú vị là có rất nhiều vết tích của bộ đội thời chiến tranh, bát cơm B52, vỏ đạn, túi ni lông, dép cao su hay các ống thuốc giảm đau.
Các vật dụng này đã ngủ yên theo thời gian gần 50 năm qua.
Phía trong hang động, các khối thạch nhũ nhiều màu sắc với nhiều hình thù độc đáo đẹp mắt, đem lại một cảm giác trải nghiệm thú vị, độc đáo.
Như vậy, khu vực núi đá vôi Brai tồn tại một chuỗi các hang động liền kề nhau và ẩn chứa những giá trị lịch sử.
Quần thể các hang động, thác nước này nằm trọn trong khu bảo tồn thiên nhiên Bắc Hướng Hóa.
Khu dự trữ sinh quyển với những cánh rừng nguyên sinh trải dài hai bên đường Hồ Chí Minh.
Nơi đây thì được Ủy ban nhân dân tỉnh.
Quảng Trị là giao cho đồn biên phòng và ủy ban xã Hương Lập thì là bảo vệ cái khu di tích này trước lúc mà chưa có các cái đoàn đến để khảo sát.
Cho nên trong cái thời gian qua thì đồn biên phòng và thường xuyên phối hợp với là ủy ban xã tuần tra bảo vệ cái động này.
Như vậy động Brai, thác Tà Puồng cùng với hang động vừa được phát hiện.
càng tô định hơn
Điểm thêm vẻ đẹp hoang dã, hùng vĩ của núi rừng miền Tây Quảng Trị.
Hy vọng đây sẽ là chuỗi danh thắng đem lại lợi thế du lịch cho Quảng Trị trong tương lai.